Quý 4 năm 2018, với sự nỗ lực cố gắng của toàn ngành, tất cả các lĩnh vực văn hóa, thể thao và du lịch đã có những bước tiến đáng ghi nhận.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã trình Chính phủ ban hành 4 nghị định, Bộ trưởng ban hành theo thẩm quyền 6 thông tư.
Theo đó, báo cáo của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, công tác thanh tra, kiểm tra, xử lý vi phạm trong lĩnh vực văn hóa, thể thao và du lịch trong quý 4.
Được triển khai chủ động kịp thời, xử lý những vấn đề tồn tại bất cập, nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước của ngành từ trung ương tới địa phương.
Công tác bảo tồn, phát huy di sản văn hóa đạt được kết quả quan trọng. Thể chế chính sách trong lĩnh vực di sản văn hóa tiếp tục được hoàn thiện.
Tạo hành lang pháp lý vững chắc, nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước về lĩnh vực di sản văn hóa.
Công tác tổ chức Đại hội thể dục thể thao các cấp tiến tới Đại hội thể thao toàn quốc lần thứ 8 năm 2018 được triển khai tích cực và tổ chức thành công ở các cấp, thu hút hàng triệu người tham gia.
Ngoài ra, thể thao Việt Nam còn đạt được những thành tích nổi bật trên các đấu trường quốc tế.
Về lĩnh vực du lịch, chỉ tính riêng tháng 12 năm 2018, khách quốc tế đến Việt Nam ước đạt 1.374.235 lượt khách, tăng 5,6% so với tháng 11 năm 2018.
Và tăng 7,7.
Tổng số khách quốc tế đến Việt Nam năm 2018 đạt 15.497.791 lượt khách, tăng 19,9% so với năm 2017. Khách nội địa đạt 80 triệu lượt, tổng thu từ khách du lịch ước đạt 620.000 tỷ đồng, tăng 21,4% so với năm 2017.